Sau một thời gian được kiểm soát, trong một tuần trở lại đây, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã và đang tái phát trở lại tại nhiều địa phương của tỉnh Thanh Hóa, với diễn biến của dịch bệnh ngày càng phức tạp.
Đến ngày 22 tháng 9 đã có huyện Bá Thước và thị xã Bỉm Sơn tái phát bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy, hiện trên địa bàn tỉnh này, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra tại 432 trên 635 xã của 27 huyện, thị xã, thành phố, buộc phải tiêu hủy 105.439 con lợn, trọng lượng hơn 7.510 tấn.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh có 1.215 thôn, 262 xã của 22 huyện đang còn dịch bệnh chưa qua 30 ngày.